các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy ra sát biên giới và qua biên giới bán cho các đối tượng người Việt Nam. Ngoài tang vật 26.000 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, lực lượng chức năng còn thu được 340.000 tiền kíp Lào được cất giấu trong túi xách mà đối tượng mang theo. Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng Điện Biên tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa giải cứu thành công một người phụ nữ bị chồng bạo hành, khống chế dọa giết trong phòng trọ, bắt người chồng là Vũ Ngọc Tuyên, 29 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại quận Thủ Đức để xử lý.
Khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 7, người dân ở dãy phòng trọ trên đường số 7, phường Tam Bình, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh nghe thấy tiếng kêu la cầu cứu của một phụ nữ phòng bên nên chạy ra tìm hiểu và phát hiện người phụ nữ bị chồng là Vũ Ngọc Tuyên lột quần áo, sau đó dùng ớt bột pha với nước rửa chén tạt vào người. Nhận được tin báo.

Khi chị Hà xuống can ngăn thì Tâm tiếp tục dùng mũ bảo hiểm đập vào đầu chị Hà gây thương tích nhẹ. Sau khi sự việc xảy ra, Tâm đã bỏ trốn khỏi địa phương nhưng sau đó đã tự đến công an thành phố Biên Hòa trình diện.
Dùng dây dẫn điện chích vào người nạn nhân để cướp giật tài sản, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố. Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Văn Đỡ, 19 tuổi, trú.
Tại huyện An Biên và Đỗ Phú Bảo, 15 tuổi, trú tại huyện Tân Riệp, tỉnh Kiên Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam.
Riêng Đỗ Phú Bảo cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú. Tại cơ quan công an, Đỡ khai nhận do không có tiền chơi điện tử nên chiều ngày 12 tháng 7, Bảo điều khiển xe máy chở Đỡ chạy trên các tuyến đường thành phố Rạch Giá tìm người đi đường có mang theo tài sản để cướp giật.
Khi phát hiện một người phụ nữ đang đi bộ tập thể dục, trên cổ có đeo sợi dây chuyền nên Bảo áp sát xe cho đỡ ra tay giật sợi dây chuyền vàng rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi đem bán sợi dây chuyền được hơn 6 triệu đồng thì bị công an bắt giữ. Trước đó, cả hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện chót lọt 4 vụ cướp giật dây chuyền vàng của người đi đường.
trước đó cả hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện trót lọt bốn vụ cướp giật dây chuyền vàng của người đi đường
Tẩu thoát. Thông tin mới nhất về vụ một người nước ngoài tử vong tại phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ Việt Thành tại địa chỉ 565 Sư Vạn Hạnh nối dài, phường 13, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Sở Y tế Tp Hcm cho biết vừa quyết định tạm dừng hoạt động của phòng khám này, đồng thời giao hồ sơ bệnh án và các giấy tờ có liên quan cho công an quận 10 để phục vụ công tác điều tra. Như ANTV đã đưa.
lãnh đạo sở y tế tp hcm cho biết vừa quyết định tạm dừng hoạt động của phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ việt thành để phục vụ công tác điều tra
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của những người liên quan, đồng thời đưa thi thể nạn nhân đi giám định pháp y để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tiếp tục với thông tin về tình hình thiệt hại do bão số 2 gây ra.
Do ảnh hưởng của bão số 2, nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa lớn kéo dài trên diện rộng, gây sạt lở nghiêm trọng ở nhiều khu vực.
Vào hồi 18 h 45 phút ngày hôm qua tại tổ 12 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La đã xảy ra vụ sạt lở đá.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Phóng viên Minh Phong ANTV Sơn La thông tin trực tiếp từ hiện trường.

tiếp tục với thông tin về tình hình thiệt hại do bão số hai nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh sơn la đã xảy ra mưa lớn kéo dài trên diện rộng